Tại tỉnh Bắc Giang, một cơ sở chế biến suất ăn công nghiệp không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo cho công tác kiểm soát an toàn thực phẩm, đặc biệt là trong thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc tại các bếp ăn cho các khu công nghiệp.
Đây là toàn cảnh bếp chế biến suất ăn công nghiệp của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ Vinh Hạnh ở thôn My Điền 2, xã Hoàng Ninh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc hàng ngày có khoảng 1.000 công nhân phải ăn những suất ăn không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.